Tỉnh Bến Tre, lực lượng công an đã bắt giữ 66 đối tượng cùng số tiền mặt lên đến hơn 1 tỷ đồng. Bước đầu đấu tranh với các đối tượng được biết, tụ điểm đánh bạc này do Huỳnh Thanh Phong tức Tí Em và Phạm Ngọc Thiện tức Thiện Đen cùng trú tại huyện Mỏ Cây Bắc đứng ra tổ chức.
Trong lúc Đào Minh Khanh đang làm cái cho các đối tượng đặt cược thì lực lượng công an ập vào bắt quả tang, bắt giữ 66 đối tượng.
Tại hiện trường tạm giữ một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 55 điện thoại di động, 20 xe mô tô, 3 xe ô tô cùng với số tiền trên người các đối tượng là hơn 1 tỷ.
Triệu đồng.
Vào rạng sáng nay.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra ở công ty sản xuất gỗ tại phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Ngọn lửa đã thiêu rụi hơn 2.000 m2 nhà xưởng cùng toàn bộ hàng hóa và máy móc, rất may là không có thiệt hại về người.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Vật liệu dễ cháy khiến ngọn lửa bùng phát rất mạnh và lan nhanh. Lực lượng cứu hỏa đã nỗ lực khống chế không để lan rộng.
Và đến sáng cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thời điểm cuối năm là dịp các cơ sở sản xuất, chợ, trung tâm thương mại tập trung nhiều hàng hóa nguyên vật liệu để phục vụ Tết Nguyên đán.
Hiện cũng là lúc nhu cầu sử dụng lửa, điện và nhiên liệu phục vụ sản xuất kinh doanh tăng cao, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Trước thực tế này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Nam đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ gây ra.
Chợ trung tâm phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên hiện có khoảng 50 gian hàng với 155 hộ cá nhân hoạt động kinh doanh buôn bán.
Các mặt hàng được kinh doanh, mua bán trong chợ rất đa dạng, trong đó có nhiều mặt hàng dễ cháy nổ.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ban quản lý chợ đã đầu tư đầy đủ trang thiết bị cần thiết phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Việc kiểm tra hệ thống trang thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại chợ được thực hiện định kỳ, đảm bảo vận hành tốt khi có sự cố về cháy nổ xảy ra.
Bên cạnh đó, việc tuyên truyền trên hệ thống loa của chợ cũng được đẩy mạnh, giúp các tiểu thương, hộ kinh doanh trong chợ thấy rõ việc thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy là bảo vệ mình, tự giác chấp hành các quy định, nội quy an toàn phòng cháy chữa cháy chợ.
Kinh doanh ở đây thì tất cả của cải vật chất thì là tất cả ở đấy rồi ạ. Cho nên là người nào cũng phải cao về phần cảnh giác.
Lửa ở đây là cấm ngặt rồi ạ, hoặc là không được dùng bất kể một đồ gì về lửa hoặc lấy.
Chúng tôi bật loa tuyên truyền vào các giờ chính và nhắc nhở tất cả các gian hàng về thuộc về dễ cháy, treo ít, không được mang ra hành lang các lề đường này cũng không cho để, cấm nhiều để cho nó giảm về cái độ gây cháy.
Còn tối thì chúng tôi cắt điện hoàn toàn, không cho hoạt động trong 8 giờ là cho dừng hết.
Theo ghi nhận đến thời điểm này, tại các chợ trung tâm thương mại, lượng hàng hóa phục vụ cho Tết Nguyên đán Tân Sửu đã được nhập về khoảng.

Xác định phòng chống cháy nổ là nhiệm vụ sống còn trong hoạt động kinh doanh.
Nhiều đơn vị đã chú trọng thực hiện các biện pháp phòng chống cháy nổ như bố trí sắp xếp hàng hóa, đảm bảo khoảng cách, bảo dưỡng các thiết bị điện, bổ sung tiêu lệnh phòng cháy chữa cháy ở những nơi dễ quan sát nhằm nhắc nhở người bán, người mua nâng cao cảnh giác phòng chống cháy nổ. Công tác phòng cháy chữa cháy tại siêu thị, chúng tôi rất là ý thức trong cái việc bảo quản hàng hóa cũng.
xác định phòng chống cháy nổ là nhiệm vụ sống còn trong hoạt động kinh doanh
Gần Tết Nguyên đán là thời điểm thời tiết hanh khô, trong đó các cơ sở sản xuất, chợ, trung tâm thương mại tập trung nhiều hàng hóa, nguyên vật liệu, lượng người tham gia mua bán rất lớn, làm tăng nguy cơ cháy nổ.
Thêm vào đó, việc sử dụng lửa, điện, khí đốt, thắp hương thờ cúng, đốt vàng mã phục vụ sinh hoạt trong dịp Tết tại các gia đình cũng tăng cao so với thời gian trước.
Đây cũng là yếu tố tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, có thể gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ gây ra, thời gian tới Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ sẽ tăng cường công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, chúng tôi tập trung tuyên truyền, kiểm tra các cái cơ sở nguy hiểm về cháy nổ, nhất là các cái khu cụm công nghiệp, các cái chợ, rồi các cái nơi mà tập trung.
Đông người và các cái nhà cao tầng và kiên quyết xử lý đối với các trường hợp vi phạm. Thế và cũng chuẩn bị tốt các cái về mặt lực lượng, phương tiện, thế và sẵn thường trực 24/24 để chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời.
Tết Nguyên đán Tân Sửu 2020 đang đến gần, các cơ sở sản xuất kinh doanh và người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống cháy nổ.
Góp phần cùng với lực lượng chức năng đảm bảo vui xuân đón Tết an toàn.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt ba bị cáo cùng trú tại tỉnh Bình Định tổng cộng 27 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong khoảng thời gian từ ngày 11 tháng 3 đến ngày 11 tháng 6 năm 2020, Nguyễn Đặng Thương, trú tại huyện Phù Mỹ đã mua ma túy với khối lượng 320 g ketamin và 930 viên thuốc lắc với.
Số tiền hơn 493,6 triệu đồng. Sau khi mua xong, Thương đem về nhà phân chia thành từng gói nhỏ để sử dụng và bán lại thu lợi bất chính.
Ngoài ra, Nguyễn Đặng Thương còn cấu kết với Trần Đức Khương và Ngô Quốc Tiến cùng trú tại huyện Phù Cát đem ma túy đi bán nhiều lần cho các đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với khối lượng là 28,35 gram ketamin, thu số tiền 92 triệu 800 nghìn đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đặng Thương 10 năm tù, Trần Đức Khương 9 năm tù và Ngô Quốc Tiến 8 năm tù.
Càng gần đến ngày Tết thì diễn biến các vụ mua bán vận chuyển pháo nổ ngày càng phức tạp.
Các đối tượng gia tăng hoạt động với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi hơn.
Thực tế này đã cho thấy là vẫn có nhu cầu tiêu thụ pháo nổ dịp Tết trong nhân dân.
Chính vì vậy, các ban ngành chức năng cần phải tiếp tục vào cuộc quyết liệt và hiệu quả hơn nữa trong việc tuyên truyền đến các tầng lớp nhân dân.
Về các quy định của chính phủ, nghiêm cấm sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, mua bán và đốt pháo nổ, ghi nhận tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà.
Huyện Hoài Đức, Hà Nội là địa bàn giáp danh ven đô, nơi đây đang trong quá trình đô thị hóa mạnh mẽ.
Tình hình an ninh trật tự cũng tiềm ẩn nguy cơ phức tạp, đặc biệt dịp cuối năm.
Theo đó, những vi phạm pháp luật về pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán cũng không nằm ngoài những diễn biến này.
Nhận định trước tình hình, Công an huyện Hoài Đức đã quyết liệt triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền, phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật về pháo. Pháo nổ thì không phải trên địa bàn Hoài Đức mà đây là một cái sự đạo xuyên suốt của công an thành phố cho công an các quận huyện thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ và nghị định mới của chính phủ về vấn đề sử dụng pháo, và trên cơ sở đó.